Học viện Ngoại giao, Bộ Ngoại giao đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập và đón nhận huân chương độc lập hạng nhất.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao đã tới dự và phát biểu chỉ đạo.
Với bề dày 60 năm xây dựng và phát triển, Học viện Ngoại giao đã tiếp nối truyền thống của ngành ngoại giao Việt Nam.
Xứng đáng là trung tâm đào tạo, bồi dưỡng cán bộ đối ngoại cũng như nghiên cứu quan hệ quốc tế lớn nhất và có uy tín ở Việt Nam.
Các thế hệ sinh viên ngoại giao đã và đang nắm giữ nhiều cương vị quan trọng trong các bộ ngành, cơ quan văn hóa, truyền thông.
Các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài và cả các tổ chức quốc tế.
với bề dày sáu mươi năm xây dựng và phát triển học viện ngoại giao đã tiếp nối truyền thống của ngành ngoại giao việt nam
xứng đáng là trung tâm đào tạo bồi dưỡng cán bộ đối ngoại cũng như nghiên cứu quan hệ quốc tế lớn nhất và có uy tín ở việt nam

Tác phong ngoại giao và có rất nhiều cơ hội để trau dồi các cái kỹ năng mà mình đã học trên lớp.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh đề nghị học viện cần phát huy mạnh mẽ tinh thần đổi mới.
Với tầm nhìn chiến lược dài hạn, khơi dậy và khai thác tốt mọi tiềm năng.
Để đóng góp hiệu quả hơn nữa cho công tác đối ngoại của đất nước.
học viện cần tổ chức triển khai hiệu quả chiến lược phát triển giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Với các kế hoạch, mục tiêu, nhiệm vụ cụ thể, bám sát trọng tâm công tác của Bộ Ngoại giao.
Có tổng kết đánh giá và bổ sung kịp thời, phù hợp với tình hình mới.
Cũng tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Trao huân chương độc lập hạng nhất, phần thưởng cao quý của Đảng và Nhà nước.
Ghi nhận những thành tích của Học viện Ngoại giao trong suốt 6 thập kỷ qua.